Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã có buổi giao ban trực tuyến với các tỉnh, thành phố.
Về kết quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả quý ba.
Trong 10 tháng qua, dịch COVID-19 xuất hiện đã khiến tình hình buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả có chiều hướng thay đổi phương thức, thủ đoạn, mặt hàng trên các tuyến địa bàn.
Diễn biến phức tạp nhất là tình trạng mua bán ma túy vận chuyển trái phép.
Buôn lậu khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc.
Một số địa bàn nóng về tình trạng này là các tỉnh Sơn La, Lạng Sơn, Điện Biên.
Trong quý 3, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện xử lý hơn 63.000 vụ việc vi phạm.
Thu nộp ngân sách nhà nước hơn 4.000 tỷ đồng, khởi tố gần 370 vụ, hơn 450 đối tượng.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo 389 quốc gia sẽ tập trung tăng cường phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả. Đối với các mặt hàng trọng điểm như xăng dầu, khoáng sản.
Thuốc lá, thực phẩm chức năng, đặc biệt chú ý các mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.